Để phát huy sức trẻ trong phát triển kinh tế xã hội, năm 2018, huyện đoàn Thoại Sơn đã phát động phong trào.
Tuổi trẻ Thoại Sơn sáng tạo khởi nghiệp lập nghiệp, qua đó tạo nên khí thế thi đua sôi nổi trong thanh niên ở địa phương.

nguyễn đoàn thoại sơn sáng tạo khởi nghiệp lập nghiệp qua đó tạo nên khí thế đi đua sôi nổi trong thanh niên ở địa phương